Của mình tại vì thường là các bên ngân hàng cũng thường họ cũng có đầy đủ thông tin, khá là đầy đủ thông tin, kể cả thông tin trong ngành cũng như là thông tin về an toàn bảo mật, để mà biết được là hiện nay là đang có những cái xu hướng tấn công nào vào hệ thống internet banking của họ, hoặc là họ cũng sẽ đưa ra các cái cảnh báo cho người dùng là nên làm thế nào để mà tăng tăng tăng tăng cường cái tính bảo mật cho tài khoản của họ. Để đảm bảo thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng, khách hàng không chia sẻ số PIN, mật khẩu thẻ và mật khẩu giao dịch trực tuyến, không click vào những đường dẫn lạ trong email hay trên mạng xã hội, không tải những phần mềm không rõ nguồn gốc.
Khách hàng cũng nên dùng dịch vụ thay đổi báo số dư tài khoản qua tin nhắn để chủ động phòng ngừa với các giao dịch bất thường.
Đặc biệt, khi phát hiện những giao dịch bất thường, khách hàng ngay lập tức thông báo với ngân hàng để được hỗ trợ kịp thời.